Ban chỉ đạo phòng chống tác hại thuốc lá tỉnh Điện Biên đã tổ chức lễ meeting hưởng ứng Ngày Thế giới không thuốc lá và tuần lễ quốc gia không thuốc lá.
Với chủ đề thuốc lá và các bệnh về phổi được phát động trong tuần lễ quốc gia không thuốc lá và ngày thế giới không thuốc lá năm nay.
Ban chỉ đạo phòng chống tác hại thuốc lá tỉnh Điện Biên kêu gọi các cấp, các ngành, các tổ chức chính trị và quần chúng nhân dân quan tâm hơn nữa.
Thực hiện nghiêm túc hơn nữa công tác phòng chống tác hại thuốc lá.
Mỗi người cần là một tuyên truyền viên trong phòng chống thuốc lá, không hút thuốc, vận động người thân trong gia đình và bạn bè bỏ thuốc lá vì môi trường sống của chúng ta.
Sau lễ meeting, hàng trăm cán bộ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh và sinh viên các trường chuyên nghiệp trên địa bàn tỉnh Điện Biên đã diễu hành, cổ động phòng chống thuốc lá.